Bốn quận lõi của Hà Nội chưa áp dụng chủ trương này bởi vẫn phải cách ly tập trung.
Do đó, thời gian tới, thành phố có thể rà soát, nghiên cứu các điều kiện phù hợp.
Để F1 tại các quận này có thể cách ly F1 tại nhà.
Việc này sẽ đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế, giảm áp lực cho hệ thống y tế công cộng.
Đảm bảo quyền lợi của người dân.
Theo ông Nga, mật độ dân cư và lý do khác sẽ không ảnh hưởng đến việc cách ly F1 tại nhà.
Cơ chế dịch bệnh chỉ lây lan khi không đeo khẩu trang, không tuân thủ quy định 2 m.
Không tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Nếu mỗi gia đình đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế thì có thể cách ly tại nhà.
Bởi khi cách ly tại nhà, họ sẽ có phòng tách biệt với khu sinh hoạt của gia đình.
Có nhà vệ sinh, nhà tắm riêng, không ra khỏi nhà.
Không tiếp xúc với thành viên khác trong gia đình, khai báo y tế hằng ngày.
Liên quan đến cách ly các trường hợp F1, theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Sở đã có văn bản hướng dẫn về cách ly tại nhà.
Hướng dẫn chính quyền địa phương tổ covid mười chín cộng đồng.
Y tế cơ sở kiểm tra rà soát.
Theo đó sẽ tổ chức cách ly F1 tại nhà nếu đủ điều kiện.
Hoặc tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tập trung.
Hiện tại thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1 và người nhập cảnh.
Tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Việc cách ly tại nhà cũng sẽ giảm gánh nặng cho cơ quan y tế khi số lượng F F1 tăng.
Thông tin tiếp theo, trong đánh giá cấp độ dịch mới nhất của Hà Nội.
Quận Nam Tử Liêm và huyện Gia Lâm có tỷ lệ ca mắc covid mười chín.
Ngoài cộng đồng cao nhất trong 14 ngày qua, điểm nóng Phú Đô xuống còn cấp độ 3.
Mức độ dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội được công bố với các tiêu chí.
Về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng trên dân số trên thời gian.
Và tiêu chí về độ bao phủ vaccine như sau.
Thành phố Hà Nội ở cấp độ 2 với 941 ca mắc covid mười chín ở cộng đồng trong mười bốn ngày qua.
Bốn quận huyện ở cấp độ 1 là Ba Vì, Đan Phượng, Ứng Hòa và Hoàn Kiếm.
Quận quận huyện thị xã ở cấp độ hai.
Lần lượt là Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Chương Mỹ, Đông Anh, Đống Đa.
Gia Lâm, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Hoài Đức, Hoàng Mai, Long Biên, Mê Linh.
Mỹ Đức, Nam Từ Liêm, Phú Xuyên, Phú Thọ, Quốc Oai, Sóc Sơn, Sơn Tây.
Tây Hồ, Thạch Thất, Thanh Oai, Thanh Trì, Thanh Xuân và Thường Tín.
Trong đó, Nam Từ Liêm có số ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng trong 14 ngày qua là 166 ca.
Với tỷ lệ số ca mắc ngoài cộng đồng trên 100.000 dân trong một tuần cao nhất là 29.
Gia Lâm đứng thứ hai với 100 ca mắc ngoài cộng đồng.
Ở cấp độ xã phường có 477 đơn vị ở cấp độ 1, 99 cấp độ 2, cấp 3 là 3 đơn vị.
Và không có xã phường nào ở cấp độ bốn.
Trong vòng 14 ngày gần đây, có 3 xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Gồm có phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm.
Đánh giá cấp độ dịch cụ thể của ba xã phường như sau.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm từ cấp độ 4 xuống cấp độ 3.
Với 115 ca mắc ngoài cộng đồng trong 14 ngày qua, trên tổng số dân là 15.
Với tỷ lệ 369 ca mắc ngoài cộng đồng trên 100.000 dân trong một tuần.
Hai xã còn lại ở cấp độ 3 là xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm với 21 ca mắc covid mười chín trên 14.086 dân.
Và xã Yên Thường, huyện Gia Lâm với 23 ca mắc trên 18.486 dân.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín là chín mươi ba.
Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín là 72%, chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80.
Đã rõ việc công bố ca tử vong là do báo cáo muộn chứ không phải là không thông báo.
Vì thế rất mong bà con và người dân đặt niềm tin vào hệ thống y tế, đồng lòng cùng chính phủ chống dịch.
Quay lại với thủ đô Hà Nội, mới đây, theo Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong.
Trong những ngày tới, tình hình dịch bệnh.
Sẽ diễn biến phức tạp, Sở Y tế và các đơn vị đã sẵn sàng xây dựng kịch bản.
Khi có 100.000 ca bệnh và chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Đến nay có 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng.
Phê duyệt kế hoạch phương án triển khai trạm y tế lưu động tại 508 xã phường thị trấn.
Dự kiến mỗi thôn xóm, cụm dân cư phải có một địa điểm sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà nhận định.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 tiếp tục tăng với nhiều ổ dịch.
Do đó, một số quận huyện có các ổ dịch cần tăng cường hơn nữa các giải pháp phòng chống dịch.
Thần tốc truy vết các ca bệnh và trường hợp liên quan.
Trong công tác tiêm chủng, mặc dù tỷ lệ tiêm chủng của thành phố ở mức cao.
Song các quận huyện cần đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi 2 cho người trên 50 tuổi, Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Ngay khi nhận được vaccine từ Bộ Y tế, Sở Y tế đã phân bổ kịp thời tới các quận huyện.
Hiện tại, thành phố đã chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em và sẵn sàng triển khai khi vaccine được phân bổ.
Liên quan đến cách ly các trường hợp F1, theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Trước đây các trường hợp F1 cách ly tập trung, nhưng hiện nay công tác cách ly F1 sẽ linh hoạt hơn cho phù hợp với tình hình thực tế.
Sở Y tế cũng đã có văn bản hướng dẫn về cách ly tại nhà, hướng dẫn chính quyền địa phương tổ covid mười chín cộng đồng.
Y tế cơ sở kiểm tra rà soát.
Dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Do đó, thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh.
Và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cho biết, Hà Nội đã thống nhất quan điểm.
Trừ 4 quận lõi không cách ly tập trung F1 tại nhà, các quận huyện còn lại căn cứ vào hướng dẫn của Sở Y tế, xây dựng phương án đối với F1.
Trước tiên là cách ly tập trung, phương án hai là cách ly tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tại nhà.
Theo đồng chí Nguyễn Văn Phong, nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên, thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Phó Bí thư khẳng định. Phải.
Cấp độ và chuẩn bị chú đáo cho mọi tình huống.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Cảm ơn quý khán giả đã luôn theo dõi và ủng hộ kênh Sức khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.